Vào sáng ngày hôm nay, ngày 1 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tần suất của tuyến là 14 phút một chuyến vào giờ cao điểm và 15 phút một chuyến vào giờ bình thường.
Giá vé dành cho hành khách đi suốt tuyến là 70.000 đồng một lượt.
Hành khách đi chặng sẽ được tính giá từng chặng theo quy định của cơ quan quản lý.
Giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế, nhất là trong dịp Tết Canh Tý 2020.
Góp phần tăng tỷ lệ người dân tham gia giao thông bằng xe buýt, tăng doanh thu cho doanh nghiệp.
Cũng như là đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự vận tải giữa hai địa phương.